Phố Hà Nội. Phóng viên ANTV đang có mặt tại hiện trường cho biết đám cháy xảy ra tại khu vực có nhiều nhà hàng, khách sạn, quán karaoke.
Ngọn lửa hiện vẫn đang bốc cao và lan ra nhiều nhà xung quanh.
Hàng loạt xe máy dựng trước cửa các căn nhà bị hỏa hoạn cũng bị thiêu rụi.
Cách hiện trường khoảng 200 mét, một chiếc ô tô 5 chỗ cũng đã bốc cháy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cảnh sát giao thông và lực lượng chức năng đã có mặt phong tỏa đoạn đường xảy ra đám cháy.
Nhiều xe chữa cháy đang tiếp tục được huy động tới dập lửa.
Những thông tin mới nhất về vụ cháy nghiêm trọng này chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn trong các bản tin tiếp theo.
Sáng nay, Chi cục Phòng chống thiên tai khu vực miền Trung và Tây Nguyên cho biết, tỉnh Quảng Bình đã có báo cáo ban đầu về thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Theo đó, trên địa bàn tỉnh Quảng Bình đã có một người tử vong do mưa lũ.
Nạn nhân là ông Trần Minh Hoạch, sinh năm 1963, trú quán tại thôn Phú Xuân, xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch.
Chiều ngày hôm qua ngày 31 tháng 10, ông Hoạch đến tàu cá tát nước thì bị ngã và tử vong.
Tại huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, từ ngày 30 tháng 10 đến ngày hôm nay, ngày 1 tháng 11, đã có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Mưa lũ đã làm ngập lụt tại nhiều điểm thấp trũng trên địa bàn huyện.
Vào lúc 11 giờ ngày hôm nay, mực nước trên sông Kiến Giang là 2,88 m, trên báo động 3 0,18 m.
Nước lũ dâng lên nhanh đã làm một số tuyến đường liên xã liên thôn như đường An Sơn, đường 30, đường về xã Lộc Thủy.
An Thủy bị ngập sâu và chia cắt.
Trên 1.000 nhà dân bị ngập từ 0,3 đến 1 mét tại các xã vùng thấp trũng như An Thủy, Lộc Thủy, Sơn Thủy, Xuân Thủy.
Trước tình hình mưa lũ diễn biến phức tạp, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tìm kiếm cứu nạn huyện Lệ Thủy đã triển khai công tác ứng phó theo phương châm 4 tại chỗ.
Theo dõi sát tình hình diễn biến của mưa lũ, chỉ đạo 98 trường học trên địa bàn cho học sinh nghỉ học từ chiều ngày hôm qua ngày 31 tháng 10.
Để đảm bảo an toàn, chỉ đạo ba xã miền núi Kim Thủy, Lâm Thủy, Ngân Thủy đề phòng nguy cơ xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ và sạt lở đất nhằm đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản của nhân dân.
Đêm qua 31 tháng 10, mưa lớn tiếp tục trút xuống Hà Tĩnh với lượng mưa có những nơi lên tới trên 600 mm đã tiếp tục gây ngập lụt trên diện rộng.
Một số công trình thủy lợi, thủy điện sung yếu đã tiến hành xả lũ, nhiều hoạt động sinh hoạt, sản xuất bị đình trệ.
Trong sáng ngày hôm nay đã có trên 3 vạn học sinh không thể tới trường.
Xã Phúc Trạch, huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh, người dân hối hả chuyển đồ ngay trong đêm.
Những trận mưa xối xả lên đến trên 500 mm cộng với thủy điện Hố Hô xả lũ đã làm cho nước sông lên nhanh.
Nhiều nhà dân chưa kịp khô sau cơn lũ giữa tháng 10 thì nay đã ngập trở lại.

Chỉ thu được vài như bao gạo, bao cơm thôi, còn gà vịt nó chết hết rồi.
Để đảm bảo an toàn hồ chứa, trong ngày 31 tháng 10 và sáng nay mùng 1 tháng 11.
Một số công trình thủy lợi thủy điện trên địa bàn Hà Tĩnh đã tiến hành xả lũ.
Đáng chú ý là đại công trình thủy nông Kẻ Gỗ xả ở mức 250 m khối một giây.
Hồ Sông Rác xả 200 m ba một giây, thủy điện Hố Hô xả 680 m ba một giây.
Dù đã rất chủ động trong thực hiện quy trình xả lũ.
Nhưng tình trạng ngập lụt vùng hạ du vẫn không thể tránh khỏi. Nếu mà xả nhiều thì nó sẽ gây ngập lụt cho khu vực hạ du. Nhưng nếu xả ít thì nó lại là gây.
Công trình. Cho nên cái việc này thì lần này thì chúng tôi đã kết hợp chặt chẽ cùng với huyện, nắm bắt tình hình ngập lụt của vùng hạ du để đảm bảo điều tiết hợp lý, để đảm bảo vừa an toàn công trình nhưng cũng giảm thiểu cái thiệt hại an toàn cho vùng hạ du.
Đến thời điểm hiện tại, mưa lũ đã chia cắt nhiều địa bàn ở thị xã Kỳ Anh.
Các huyện Kỳ Anh, Cẩm Xuyên, Hương Khê.
Ngay trong sáng nay, ngành giáo dục Hà Tĩnh đã quyết định cho 84 trường với trên 30.000 học sinh nghỉ học.
Dự báo tâm mưa trong ngày hôm nay vẫn tiếp tục diễn ra ở Hà Tĩnh trước khi dịch chuyển vào các tỉnh phía Nam.
Do vậy, diện ngập lụt chắc chắn sẽ tiếp tục mở rộng.
Sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tìm kiếm cứu nạn thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Bộ đội biên phòng cửa khẩu Cảng Danh, Hải đội 2 biên phòng Quảng Bình và ngư dân phường Quảng Phúc.
Đã nỗ lực cứu thành công 6 thuyền viên bị mắc kẹt trên tàu cá bị lật tại cửa sông Gianh.
Khoảng 6 giờ sáng nay, tàu cá mang số hiệu QB 98750 TS của ông Nguyễn Tiến Dũng.
Sinh năm 1982, đang trên đường vào bờ khi nghe tin diễn biến thời tiết xấu do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc.
Thì bị mắc cạn và lật tại.
Cửa sông Gianh. Sau khi nhận được tin báo, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão tìm kiếm cứu nạn thị xã Ba Đồn, Bộ đội Biên phòng cửa khẩu Cảng Danh, Hải đội 2 Biên phòng Quảng Bình và ngư dân phường Quảng Phúc.
Đã nhanh chóng triển khai các phương án ứng cứu.
Sau hơn một giờ đồng hồ, ba ngư dân phường Quảng Phúc đã tiếp cận được tàu gặp nạn bằng xuồng nhỏ.
và đưa ba thuyền viên lên tàu ứng cứu vào bờ an toàn.
Ngay sau đó, xuồng của Hải đội 2 biên phòng Quảng Bình cũng nhanh chóng tiếp cận được 3 thuyền viên còn lại.
Và nhanh chóng đưa các nạn nhân vào bờ.
Bản tin tiếp tục với thông tin về bắt các đối tượng buôn bán trái phép chất ma túy.
Tại bản Púng Pảng, xã Sam Kha, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, một vụ vận chuyển 4.000 viên ma túy tổng hợp.
Vừa bị công an huyện Sốp Cộp phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Và đồn biên phòng 449 Nậm Lạnh phát hiện, bắt giữ một đối tượng.
Đối tượng bị bắt là Sộng A Chay, thường trú huyện Mường Son, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Lực lượng công an đã lập biên bản thu giữ 20 túi ni lông màu xanh, bên trong chứa 4.000 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Và hai điện thoại di động, một xe máy.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đang vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng không rõ tên tuổi.
Từ trạm kiểm soát Cang Kéo, xã Nậm Lạnh đến bảng Púng Báng, xã Sam Kha, huyện Sốp Cộp thì bị phát hiện và bắt giữ.
Còn tại Quảng Ninh, cũng với hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, đối tượng Trần Đình Hường.
Chú huyện An Dương, thành phố Hải Phòng đã bị lực lượng tuần tra đồn biên phòng Bắc Sơn phối hợp với đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Ninh bắt giữ, thu giữ tang vật là hai bánh heroin có trọng lượng gần 700 gram.
Trước đó tại khu vực mốc M1367 2400 thuộc địa bàn khu 7, phường Hải Yên, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Lực lượng tuần tra đồn biên phòng Bắc Sơn phối hợp với đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ninh bắt quả tang đối tượng Trần Đình Hường đang có hành vi vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ tang vật là hai bánh chứa chất tinh thể màu trắng đục được ngụy trang trong hộp bánh, qua giám định kết luận là heroin.
Trọng lượng 685,58 gram. Đấu tranh ban đầu, Hưởng khai nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng từ Móng Cái Việt Nam sang Đông Hưng Trung Quốc.
Để lấy tiền công 15 triệu đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay tại nhà trọ số 86 phường 3 thành phố Sóc Trăng, Công an tỉnh Sóc Trăng đã bắt quả tang một vụ vận chuyển buôn bán thuốc lá ngoại nhập lậu.
Do hai đối tượng là Bùi Việt Quốc, trú tại thành phố Sóc Trăng và Nguyễn Hoàng Khang, chú huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng tổ chức.
Thời điểm trên, tổ công tác của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Sóc Trăng tiến hành kiểm tra ô tô 7 chỗ mang biển kiểm soát.
84A 02171 đang đỗ trước nhà trọ số 86, phát hiện trong xe có chứa 12.500 bao thuốc lá.
Nhãn hiệu Z, Scott và Hero. Bước đầu làm việc, hai đối tượng khai nhận trước đó đã thuê ô tô đến huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Mua số thuốc lá trên, sau đó vận chuyển về Sóc Trăng cất giấu tại nhà trọ số 86 để đem đi tiêu thụ trên địa bàn.
Khi vận chuyển đến và đem số thuốc lá trên vào nhà thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Tiếp theo là tin tức về việc phát hiện các phương tiện khai thác cát trái phép tại Bến Tre và Hà Nam.
Tại Bến Tre, một tàu khai thác cát trái phép trên sông.
Hàm Luông vừa bị lực lượng chức năng phát hiện và xử lý hành vi vi phạm.
Nhận được tin báo, Công an huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre đã bắt quả tang tàu sắt trọng tải 400 tấn.
biển kiểm soát BTR 5789 do anh Nguyễn Hoài Sang, trú tại xã Thạnh Phú Đông, huyện Giồng Trôm điều khiển.
Đang hút cát trái phép trên sông Hàm Luông, đoạn qua xã Thanh Tân, huyện Mỏ Cái Bắc.
Công an huyện đã tiến hành lập biên bản tạm giữ phương tiện.
Ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 60 triệu đồng đối với chủ tàu và buộc bơm cát trả lại dòng sông.
Tại Hà Nam, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt ba đối tượng gồm Trần Đức Mạnh, Trần Ngọc Xuân và Trần Văn Tuyên.
Đều trú tại xã Mỹ Hà, huyện Mỹ Lộc, tỉnh Nam Định, đang có hành vi khai thác cát trái phép trên sông Châu.
Thuộc địa bàn thôn 7 xã An Ninh, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một tàu hút cát không có số hiệu.
Có công suất 24 mã lực, một ống hút, tổng lượng cát trên tàu khoảng 25 mét khối.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận làm thuê cho Trần Đăng Thức, trú tại Mỹ Lộc, Nam Định.
Và thừa nhận thường lợi dụng trời tối, trưa vắng để khai thác cát trái phép và vận chuyển đi các vùng lân cận để tiêu thụ.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tại các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ, vào ngày mai trời tiếp tục nhiều mây, có mưa vài nơi, trời lạnh.
Tuy nhiên sang đến ngày mùng 3 và ngày mùng 4 thì trạng thái thời tiết có chút thay đổi.
Khi trời có nắng vào trưa chiều, gió nhẹ, đêm và sáng sớm trời lạnh với mức nhiệt độ dao động là từ 18 đến 29 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, trạng thái nhiều mây vào đêm và sáng cùng tiết trời lạnh và khô ráo hơn sẽ là kiểu thời tiết chủ đạo tại khu vực này.
Từ khoảng ngày mùng 3 và ngày mùng 4 tháng 11, không khí lạnh sẽ suy yếu dần nên nhiệt độ có xu hướng gia tăng theo từng ngày.
Tuy nhiên, mức nhiệt gia tăng chủ yếu vào ban ngày.
Còn vào đêm và sáng thì nhiệt độ vẫn khá thấp nên trời xe lạnh.
Vì vậy quý vị và các bạn đừng quên mặc áo khoác nhẹ khi ra ngoài đường vào thời điểm này để đảm bảo sức khỏe.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, trong 3 ngày tới, mưa sẽ xuất hiện trên diện rộng với những điểm có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Vào ngày mai và ngày kia thì mưa với lượng lớn còn xảy ra ở khu vực từ Nam Nghệ An trở vào cho tới Thừa Thiên Huế.
Sang đến ngày thứ sáu thì khả năng mưa sẽ giảm bớt về cường độ.
Do mưa lớn nên mực nước tại các sông suối ở miền Trung sẽ vẫn tiếp tục lên cao.
Nguy cơ cao xảy ra lũ lớn, lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi, ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp.
Người dân cần chú ý và đề phòng.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4, trời nhiều mây, có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Tập trung tại phần phía bắc của khu vực.
Đề phòng có lốc xoáy và gió giật mạnh trong cơn rông với nhiệt độ là từ 22 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
Đề phòng gió giật mạnh trong mưa rông với nhiệt độ ngày đêm là từ 19 đến 28 độ.
Đến với các tỉnh Nam Bộ, mưa xuất hiện trên diện rộng, đặc biệt là tại các tỉnh ven biển miền Tây.
Khả năng cao sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong cơn dông.
Cần đề phòng khả năng có rông sét, lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nền nhiệt độ và độ ẩm trong ngày tại hai khu vực này ít có sự biến đổi, với nhiệt độ cao nhất là từ 29 đến 31 độ.
Bản tin 113 online cập nhật đến đây là kết thúc.
Mời quý vị và các bạn theo dõi các chương trình tiếp theo trên.